Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Campuchia Tea Banh đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam và dự lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 12.
Sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm. Tại hội đàm, hai bên khẳng định hợp tác quốc phòng trong những năm vừa qua đã mang lại hiệu quả thiết thực và là một trong những trụ cột quan trọng trong quan hệ hai nước.
Trong thời gian tới, hai bên thống nhất tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho thế hệ trẻ về quan hệ hữu nghị, đoàn kết giữa nhân dân và quân đội hai nước trong tình hình mới.
Củng cố nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác, nhất là cơ chế đối thoại chính sách quốc phòng, tìm kiếm, quy tập và hồi hương hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Campuchia trong các thời kỳ chiến tranh.
Kết thúc hội đàm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Đại tướng Tia Banh đã ký nghị định thư hợp tác giai đoạn 2020-2024 và kế hoạch hợp tác năm 2020 giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam với Bộ Quốc phòng Campuchia.